Nhờ ưu đãi của thiên nhiên, hoa địa lan được trồng tại xã Tả Phìn, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Luôn đắt giá và thu hút khách đặt chơi hoa Tết trước nhiều tháng.
Năm nay thời tiết thay đổi thất thường khiến hoa địa lan Tà Phìn bị hỏng nhiều.
Giá tăng lên gấp đôi, phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Gia đình anh Lý Của Tròi là một trong những hộ trồng hoa địa lan lâu năm tại xã Tả Phìn.
huyện Sapa, tỉnh Lào Cai. Gần 300 chậu hoa trong gia đình anh đã được khách đặt từ.

Theo những người trồng hoa tại đây, yếu tố khiến địa lan Tả Phìn Sapa đắt khách.
Ngoài màu sắc đẹp còn nằm ở độ bền của hoa.
Địa lan được trồng trong các chậu hoặc trên giá sơ dừa từ khi còn nhỏ.
Thời gian cho hoa tối thiểu cần 2 đến 3 năm nên cây già và sức sống dẻo dai.
Nếu chăm sóc đúng cách, địa lan khi đưa về đồng bằng có thể chơi trong 2 đến 3 tháng.
Còn ở Sapa, khí hậu mát mẻ quanh năm, thời gian chơi hoa còn kéo dài hơn.
Ở trong vườn em thì có khoảng 500 gốc thôi, nhưng mà dự kiến năm nay đưa ra khoảng 300 gốc.
Vì nó còn 200 gốc thì nó có thể là không có hoa.
Với lại một số nó còn đang quá nhỏ thì không đủ tiêu chuẩn để xuất ra ngoài.
Xã Tả Phìn có tới gần 600 hộ dân trồng hoa địa lan.
Cung cấp trên 20 chậu ra ngoài thị trường trong dịp Tết Nguyên đán.
Đây cũng là một trong những cây chủ lực giúp xóa đói giảm nghèo cho các hộ dân tại địa phương.
Mặc dù là bị ảnh hưởng khá là nặng nề bởi cái điều kiện thay đổi về khí hậu thời tiết.
Cũng như là ảnh hưởng cái đợt mưa tuyết và mưa băng đầu năm.
Nhưng mà sản lượng hoa lan đưa ra thị trường năm nay vào khoảng độ 2,2 vạn giỏ lan.
Giá lan năm nay cũng khá là cao, bà con đang bán với cái giá từ 500 đến 700 nghìn đồng một cành hoa lan.
Đi lại thuận tiện dễ dàng, thời gian nhanh hơn.
Là yếu tố tác động tích cực đến thị trường hoa địa lan dịp Tết.
Những ngày cuối tuần trước Tết, Sapa tấp nập khách lẻ từ các tỉnh tự lái ô tô trực tiếp đến các nhà vườn chọn mua hoa về chơi Tết.